Những công việc, nhiệm vụ triển khai đề án 06 còn chậm, muộn, khó khăn của bộ ngành và địa phương.
Cần phải được tập trung tháo gỡ, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Trong giải quyết thủ tục hành chính điện tử.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Tháng 2 năm 2023 được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thực hiện lộ trình triển khai đề án 06, đến nay đã có 4 bộ ngành và 13 địa phương ban hành kế hoạch triển khai đề án.
Trong năm 2023, trên 21,9 triệu hồ sơ cấp định danh điện tử được thu nhận, cấp trên 78,6 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Trên nền tảng căn cước công dân đã ứng dụng vào nhiều lĩnh vực, đặc biệt trong lĩnh vực y tế đạt tỷ lệ 94.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Các bộ ngành cần đẩy mạnh triển khai 101 nhiệm vụ đã được xác định trong năm 2023, đảm bảo tiến độ.
Khẩn trương hoàn thiện, rà soát các văn bản quy phạm pháp luật cần sửa đổi bổ sung để chuyển đổi quy trình.
Phương thức thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tiếp sang môi trường điện tử theo đề án 06.
Đặc biệt, ngày 23 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 05 về tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án 06.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành địa phương trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính không yêu cầu người dân phải xuất trình nộp sổ hộ khẩu.
Vì vậy, cần triển khai việc thanh tra công vụ, việc chấp hành bỏ sổ hộ khẩu của cán bộ công chức khi tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính cho công dân.
Đây là yêu cầu rất quan trọng cần phải triển khai thực hiện, không để gây mất niềm tin của người dân.
Đối với hai dịch vụ công liên thông cần tập trung tổng kết tiến tới nhân rộng trên cả nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, chủ trương năm 2023 là năm tạo lập và khai thác dữ liệu.
Vì vậy, một số bộ cần đẩy nhanh tiến độ liên quan đến việc thu thập số hóa dữ liệu, không để chậm trễ.